Tăng trong thời gian ngắn. Một điều nữa cần lưu ý đó là số ca mắc phụ thuộc vào khả năng xét nghiệm. Khi chúng ta sẵn có xét nghiệm test nhanh, số người được xét nghiệm nhanh sẽ tăng nhanh và đồng thời đồng nghĩa với việc phát hiện được nhiều ca bệnh hơn. Theo bác sĩ Đạt, tỷ lệ tiêm vaccine ở Hà Nội đạt trên 75% nên tỷ lệ tử vong ở người nhiễm sẽ thấp.
Tuy nhiên, cùng một tỷ lệ tử vong là 0,4%, thì khi có 10.000 người nhiễm dẫn đến 400 ca tử vong.
Sẽ khác với việc có 1.000 người nhiễm dẫn đến 40 ca tử vong.
Việc đánh giá tình trạng dịch thông qua tỷ lệ tử vong và số ca mắc tuyệt đối sẽ bổ sung cho nhau.
Để có thể đưa ra chính sách chống dịch phù hợp.
Cùng với đó, trước luồng dư luận xôn xao về việc.
Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19 hay chưa?
Thông tin với phóng viên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Cho biết không thể nói Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19.
Nếu dịch Covid-19 bùng phát mạnh thì phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế tốc độ lây nhiễm.
Thời gian tới, số ca mắc Covid-19 mới tại thủ đô sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Bởi nhiều người không khai báo, thậm chí nhiều trường hợp mắc bệnh nhưng không có triệu chứng điển hình.
Nếu không xét nghiệm thì không thể phát hiện những trường hợp này.
Trong tình huống số ca F tăng nhanh, dịch bùng phát đến mức không kiểm soát được.
Hệ thống y tế quá tải thì số ca mắc bệnh nặng, tử vong sẽ tăng.
Hiện nay hệ thống y tế vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân chưa rơi vào tình trạng quá tải.
Nhiều F0 tại Hà Nội khi tự test nhiều lần dương tính liên hệ với y tế phường xã.
Sau 2 ngày chỉ nhận được tin nhắn hướng dẫn khai báo.
Chị Nguyên ở huyện Hoài Đức chia sẻ, con trai chị test dương tính cách đây 2 ngày.
Báo y tế xã An Khánh nhưng cũng không nhận được hướng dẫn gì hay túi thuốc điều trị.
Mà chỉ được yêu cầu nếu đăng ký tự điều trị tại nhà thì ra ký đơn.
Tôi nhắn tin hỏi trạm trưởng y tế xã nhưng không nhận được phản hồi.
Mãi đến hôm sau mới nhận được tin nhắn con tôi là F theo dõi tại cơ sở y tế.
Và cho hai số điện thoại hỗ trợ.
Nhưng chờ đợi kiểu này thì quá mệt.
Nên gia đình tự liên hệ với bác sĩ để xin hướng dẫn tự điều trị.
Chị Nguyên nói và cho rằng Hà Nội cần có hướng dẫn cụ thể chi tiết về cách điều trị.
Cũng như là các túi thuốc cho F đầy đủ, tránh cho người dân bị nhiễm Covid-19 phải loay hoay.
Đi liên hệ hướng dẫn điều trị hoặc phải tự mua thuốc.
Trên các diễn đàn mạng xã hội xuất hiện nhiều fanpage hướng dẫn điều trị F.
Nhiều trang trong số đó là các bác sĩ có chuyên môn, tình nguyện lập diễn đàn mở để tư vấn hướng dẫn.
Trao đổi về vấn đề này.
Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Hiện nhân lực các trạm y tế phường dù đã được bổ sung thêm nguồn từ y tế tư nhân.
Song do số ca tăng nhiều lần so với trước đây nên các trạm y tế cũng quá tải nhiều hơn.
Hiện lực lượng dựa chủ yếu vào công tác của tổ y tế cộng đồng và đoàn thanh niên tại các phường.
Hiện Hà Nội đã khai báo và quản lý F tự điều trị trên phần mềm.
Khi test dương tính, người bệnh liên hệ với y tế phường để được cập nhật danh sách vào phần mềm theo dõi F.
Tư vấn dùng thuốc theo triệu chứng. Trước thực tế nhiều F0 phản ánh sau khi khai báo với phường rất lâu mới nhận được hướng dẫn.
Hoặc không nhận được thuốc điều trị.
Ông Phong cho biết, hiện túi thuốc nhóm A và nhóm C vẫn được cấp phát.
Song phổ biến là nhóm A, thuốc hạ sốt paracetamol, vitamin.
Còn nhóm thuốc C kháng virus như Monupiravir được ưu tiên dùng cho người cao tuổi và bệnh nền theo đơn.
Đa số người dân đã tiêm 2 đến 3 mũi vaccine nên khi nhiễm bệnh đều không có triệu chứng.
Với thể nhẹ này, không nên dùng thuốc.
Chỉ hạ sốt khi sốt cao trên 38 độ.
Do số lượng F tăng nhanh nên hướng chính là tự điều trị với F thể nhẹ không triệu chứng.
Lực lượng y tế sẽ tập trung quan tâm đến đối tượng người cao tuổi, bệnh nền.
Để khi chuyển tầng, đưa ngay đến bệnh viện, ông Phong nói.
Với các chia sẻ trên nhiều hội nhóm, theo ông Phong.
Người dân cần theo hướng dẫn điều trị của bác sĩ có chuyên môn.
Song trên nguyên tắc với F nhẹ, không cần dùng kháng sinh, thuốc chống đông.
Mà tăng cường bổ sung vitamin để nâng cao sức đề kháng.
Nhanh thải virus.